Chính phủ Anh đã bắt đầu soạn thảo một dự luật về quy trình rời khỏi Liên minh châu Âu EU.
Thông tin được đưa ra trong bối cảnh Thủ tướng Theresa May bày tỏ tin tưởng có thể đảo ngược phán quyết của tòa án để làm trì hoãn tiến trình Brexit này.
Tuần trước, Tòa Thượng thẩm Anh đã ra phán quyết chính phủ Anh cần phải nhận được sự phê chuẩn của Quốc hội để kích hoạt Điều 50 Hiệp ước Lisbon, khởi động tiến trình rời khỏi EU kéo dài 2 năm.
Chính phủ Anh cho rằng điều này có thể trì hoãn vô thời hạn việc kích hoạt Điều 50 Hiệp ước Lisbon khi mà hầu hết các nghị sĩ Anh muốn nước này ở lại EU.
Trong khi đó, Thủ tướng May quyết tâm thực hiện điều mà bà cho là ý nguyện của người dân.
Theo đó, thời hạn chót là tháng 3 năm 2017, khởi động các cuộc đàm phán về việc Anh rời khỏi EU vẫn sẽ không thay đổi.
Dự luật chính phủ đang soạn thảo sẽ phải đợi được xem xét tại cả hai viện quốc hội và đây có thể là một tiến trình dài.